Tại Hà Nội, Tổng cục Thống kê Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã tổ chức lễ công bố báo cáo đầu kỳ.
Và cổng thông tin dữ liệu trực tuyến về các chỉ tiêu phát triển bền vững của ASEAN.
Đây là một trong những sự kiện quan trọng đối với ngành thống kê Việt Nam.
Với vai trò Chủ tịch Thống kê ASEAN năm hai nghìn hai mươi.
Với sự đồng thuận của các thành viên trong khu vực, sáng kiến thiết lập hệ thống thông tin thống kê.
Về phát triển bền vững của ASEAN được thiết lập, góp phần hình thành một hệ thống thông tin thống kê.
Về phát triển bền vững đồng bộ, thống nhất, bảo đảm cung cấp đầy đủ thông tin.
Phục vụ giám sát và đánh giá phát triển bền vững của cộng đồng ASEAN.
Đẩy mạnh quan hệ đối tác trong thực hiện các chỉ tiêu, nâng cao năng lực của các quốc gia thành viên.
Trong việc thu thập, biên soạn các chỉ tiêu thống kê phát triển bền vững.
Cũng như tăng cường vai trò điều phối của thống kê ASEAN.
Báo cáo đầu kỳ và cổng thông tin cơ sở dữ liệu trực tuyến các chỉ tiêu phát triển bền vững của ASEAN.
Là một trong những cam kết của hệ thống thống kê cộng đồng ASEAN.
Nhằm cung cấp số liệu thống kê phù hợp, kịp thời và có khả năng so sánh.
Phục vụ công tác hoạch định chính sách dựa trên bằng chứng.